Tại Hà Nội, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 giai đoạn
Tại đại hội, nhiều cá nhân và tập thể của tập đoàn trong phong trào thi đua yêu nước đã vinh dự được nhà nước trao tặng các danh hiệu thi đua cấp quốc gia.
Đến dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trong giai đoạn 2020-2025, công tác thi đua yêu nước vẫn là một nội dung quan trọng trong quá trình hoạt động của TKV.
Tập đoàn chủ động gắn các nội dung thi đua với mục tiêu quản lý nhằm phát triển, nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, gắn thi đua với công tác phát triển nguồn nhân lực.
Bên cạnh đó là việc đẩy mạnh đổi mới các phong trào thi đua yêu nước, duy trì bài bản và nề nếp các phong trào thi đua đặc thù mang bản sắc TKV.